Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khai mạc kỳ họp thứ 16 khóa 9.
nhiệm kỳ 2016-2021 với nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có 52 tờ trình, báo cáo về đề nghị phê duyệt chủ trương đầu tư trên nhiều lĩnh vực.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong thời gian tới.
Kỳ họp sẽ diễn ra đến hết ngày chín tháng mười hai.
Do chịu ảnh hưởng của hai đợt dịch COVID-19 nên nhiều chỉ tiêu kinh tế quan trọng sụt giảm.
Và có mức tăng trưởng khá thấp.
Quy mô tổng sản phẩm năm 2020 ước đạt hơn 101.000 tỷ đồng.
Tổng sản phẩm bình quân đầu người ước đạt hơn 87 triệu đồng.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng định hướng, dịch vụ, công nghiệp, nông nghiệp.
Theo kịch bản dự báo năm 2021, kinh tế thành phố Đà Nẵng sẽ phục hồi nhanh.
Tốc độ tăng GRDP năm 2021 đạt 8.
8,5 đến 9, phấn đấu tổng giá trị tăng thêm của các khu vực dịch vụ, công nghiệp và xây dựng.
Tương đương với kết quả năm hai nghìn mười tám.
Doanh thu dịch vụ lưu trú và lữ hành tăng trên 150.